Có thể thấy, việc ngày 25 tháng 4 ghi nhận số ca mắc mới thấp nhất trong khoảng hơn 5 tháng qua.
Cho thấy Việt Nam đang đi đúng hướng trong kế hoạch phòng chống dịch dạo gần đây.
Tuy nhiên, những thách thức cho ngành y tế nước ta không chỉ đến từ đại dịch COVID-19.
Theo Thứ trưởng Trần Văn Thuấn, Việt Nam đang phải giải quyết gánh nặng bệnh tật kép.
Trong khi các bệnh truyền nhiễm như COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
thì nước ta cũng phải đối mặt với sự gia tăng của các bệnh không lây nhiễm.
Gánh nặng của các bệnh không lây nhiễm đang chiếm tới 74% tổng gánh nặng bệnh tật toàn quốc.
Và căn bệnh này là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong.
Số liệu mới nhất cho thấy mỗi năm tử vong do bệnh không lây nhiễm chiếm tới 81% tổng số tử vong do mọi nguyên nhân.
Chủ yếu là các bệnh tim mạch, ung thư, đái tháo đường và bệnh hô hấp mãn tính.
Số liệu điều tra cũng cho thấy, ước tính ở người trưởng thành, tỷ lệ hiện mắc tăng huyết áp là 26.
Tương đương khoảng 17 triệu người mắc, tỷ lệ mắc đái tháo đường là 7%, tương đương với khoảng 4,5 triệu người mắc bệnh.
Sự gia tăng các bệnh không lây nhiễm có nguyên nhân là do sự tăng nhanh các yếu tố nguy cơ có thể phòng tránh được.
Như hút thuốc, uống rượu bia, dinh dưỡng không hợp lý và thiếu vận động thể lực.
Kèm theo là các tình trạng thừa cân béo phì, tăng huyết áp, rối loạn đường máu và mỡ máu.
Hầu hết những yếu tố này được hình thành từ giai đoạn rất sớm trong cuộc đời.
Vì vậy, việc bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe cho trẻ em và thanh thiếu niên.
Thông qua thúc đẩy hình thành các hành vi có lợi cho sức khỏe và phòng chống các yếu tố nguy cơ là một chính sách ưu tiên của Việt Nam.